Vào đầu năm 2017. Về kinh tế, Thủ tướng cho rằng đây là lĩnh vực trụ cột trong quan hệ đối tác chiến lược và hợp tác phát triển.
Thủ tướng cảm ơn chính phủ Đức đã tiếp tục duy trì cung cấp ODA cho Việt Nam trong các lĩnh vực về hợp tác.
Về giáo dục và đào tạo, Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam ủng hộ hai bên tăng cường hợp tác trong lĩnh vực này.
Thông qua xây dựng và phát triển trường Đại học Việt Đức trở thành trường đại học tiêu biểu của Việt Nam và khu vực.
Thủ tướng cũng hoan nghênh ý tưởng của Đức cần có cơ chế giải quyết nhanh những kiến nghị của doanh nghiệp.
Đồng thời đề xuất thành lập đại sứ quán mỗi nước, tổ công tác để kịp thời giải quyết.
Bộ trưởng Ngoại giao Đức Frank Walter Steinmeier đã đánh giá cao những đề nghị hợp tác phát triển của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề xuất.
Đồng thời cho biết trong cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Hai bên đã khẳng định ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Bộ trưởng khẳng định chính phủ Đức vẫn duy trì mức hỗ trợ ODA như những năm qua cho Việt Nam.
Nhất là lĩnh vực đào tạo nghề và môi trường, những lĩnh vực mà Đức hết sức quan tâm.
Bộ trưởng cũng mong muốn có nhiều người Việt Nam hơn nữa biết tiếng Đức.
Bộ trưởng cũng thông báo giới doanh nghiệp Đức đặc biệt quan tâm đầu tư dự án tuyến Metro số 2 ở thành phố Hồ Chí Minh và sẵn sàng tham gia.
Chiều nay ngày 31 tháng 10, Quốc hội đã nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra của Ủy ban.
Khoa học Công nghệ và Môi trường đối với những quy định trong dự án luật thủy lợi.
Trong đó tập trung vào vấn đề giá dịch vụ thủy lợi.
Đối với những quy định liên quan đến dịch vụ thủy lợi trong dự án luật này.
Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường đã nhất trí với quan điểm chuyển đổi cơ chế từ thu thủy lợi phí.
Sang giá dịch vụ thủy lợi để bảo đảm hiệu quả khai thác, sử dụng nước, giảm gánh nặng bao cấp.
Từ ngân sách nhà nước cho đầu tư xây dựng công trình thủy lợi.
Về tài chính cho thủy lợi, theo Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường.
Đây là nội dung đổi mới quan trọng, do đó ban soạn thảo cần quy định rõ về giá.
Thẩm quyền quyết định giá dịch vụ thủy lợi, bổ sung quy định về hỗ trợ của nhà nước.
Cho các đối tượng được miễn giảm tiền sử dụng dịch vụ thủy lợi trong trường hợp.
Mà ở đó không có công trình thủy lợi của nhà nước.
Tiếp tục chuyến công tác tại các tỉnh miền Trung, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi bà con nhân dân và kiểm tra tình hình khôi phục sản xuất.
Ổn định đời sống tại hộ nuôi tôm thẻ chân trắng của ông Nguyễn Văn Mại, xã Hộ Độ.
Cơ sở đông lạnh Long Huệ, Thạch Bằng và nhà hàng hải sản Hoàng Tiến, biển Xuân Hải, Thạch Bằng.
Phát biểu chỉ đạo tại đây, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình chia sẻ những khó khăn với bà con địa phương.
Sau sự cố môi trường và đợt mưa lũ vừa qua, đề nghị chính quyền xác định đối tượng.
Định mức hợp lý, thực hiện bồi thường đúng đối tượng, công khai minh bạch trước dân.
Phó Thủ tướng cũng mong bà con phát huy tinh thần tự giám sát trong quá trình này.
Đồng thời phát huy tinh thần yêu nước, cùng nhau vượt qua khó khăn.
Đoàn kết một lòng vì sự phát triển của quê hương đất nước.
Hôm nay, tại cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Đức Steinmeier.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã nhiệt liệt chào mừng ngài Bộ trưởng sang thăm Việt Nam.
Hai bên nhất trí thống nhất nhiều hoạt động như tiếp tục triển khai hiệu quả cơ chế.
Họp nhóm điều hành chiến lược giữa hai bộ ngoại giao, phối hợp triển khai tốt kế hoạch hành động Việt Nam và Đức hàng năm.
Khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi cho xuất nhập khẩu hàng hóa, các doanh nghiệp Đức đầu tư vào Việt Nam.
Nhằm đạt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại hai chiều lên 20 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị phía Đức tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong các lĩnh vực.
Phù hợp với ưu tiên phát triển của Việt Nam và là thế mạnh của Đức như xây dựng cơ sở hạ tầng.
Năng lượng sạch và năng lượng tái tạo, bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, trong hai ngày 30 và 31 tháng 10 tại Quảng Bình.
Có mưa to đến rất to đã làm cho nước trên các sông dâng cao, gây ngập lụt ở nhiều nơi.
Do lũ lên cao trong đêm, giao thông bị chia cắt nên sáng sớm nay.
Nhiều đoàn cứu trợ khi vào tới các địa phương phía Tây Quảng Bình.
Đã phải thay đổi lịch trình.
Các địa phương bị cô lập đang tích cực chủ động huy động lực lượng tại chỗ.
Khẩn trương đưa các hộ dân bị ngập sâu lên các khu vực cao để tránh nguy hiểm.
Nhiều địa phương còn lại của huyện Quảng Trạch và Tuyên Hóa.
Cũng đang đứng trước nguy cơ bị ngập sâu.
Dự kiến trong những ngày tới, mưa lớn sẽ tiếp tục diễn ra tại Quảng Bình.
Và có nguy cơ xảy ra lũ lớn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình có công điện chỉ đạo các ngành địa phương.
Cử lực lượng ứng trực, chủ động đối phó với mưa lũ để giảm tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Mưa lớn xuất hiện từ 7 giờ tối ngày 30 tháng 10 đến 7 giờ sáng ngày 31 tháng 10.
Đã khiến nhiều xã tại Hà Tĩnh bị chia cắt do nước lũ.
Tại huyện Kỳ Anh, mưa lớn đã khiến nhiều tuyến đường giao thông.
Và nhà dân bị ngập lụt nghiêm trọng, nhiều xã bị chia cắt.
Đoạn quốc lộ 1 AQ đi qua xã Kỳ Thư, Kỳ Văn, huyện Kỳ Anh.
Nước lũ dâng cao khiến việc đi lại của các phương tiện giao thông gặp khó khăn.
Đến thời điểm hiện nay, năm xã của huyện Kỳ Anh là Kỳ Văn, Kỳ Tân, Kỳ Thư, Kỳ Châu, Kỳ Lạc.
Đang bị chia cắt hoàn toàn do nước lũ dâng cao.
Hiện tại, hơn 20.000 học sinh ở các cấp học của huyện Kỳ Anh đã phải nghỉ học.
Còn tại xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê cũng bị ngập sâu, mực nước khoảng 1,5 mét.
Các phương tiện không thể qua lại, hiện mực nước vẫn đang tiếp tục tăng lên.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Miền Trung tiếp tục có mưa lớn, nước lũ tại các sông suối từ Hà Tĩnh đến Quảng Bình đang lên cao.
Trước tình hình trên, để chủ động ứng phó với mưa lũ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai có công điện khẩn cấp số 33.
Yêu cầu các địa phương ven biển từ Nghệ An đến Ninh Thuận theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ.
Thông báo kịp thời cho người dân biết để chủ động các biện pháp phòng chống.
Tổ chức giả soát các điểm có nguy cơ cao để tổ chức di rời dân đến nơi an toàn.
Kiểm tra các hồ chứa, chủ động việc xả lũ bảo đảm an toàn cho đập và hạ du.
Nhất là đối với các hồ chứa nhỏ do địa phương quản lý, bố trí lực lượng, phương tiện cứu hộ.
Cứu nạn tại những khu vực trọng điểm sung yếu để sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.